Liên quan đến vụ gần 20 hecta rừng tự nhiên tại tiểu khu 238 do Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Bị các đối tượng phá trắng lấn chiếm đất trong một thời gian dài.
Nhưng chính quyền địa phương và các đơn vị bảo vệ rừng không hề hay biết.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã về tiểu khu 238 xã Ea Bung để tìm hiểu về vụ việc hủy hoại rừng quy mô lớn này.
Và phát hiện sự thật là chủ rừng cũng như lực lượng kiểm lâm không hề hay biết về vụ việc này.
Đây là hiện trường vụ phá rừng tại các khoảnh 6, 7 tiểu khu 238, xã Ea Bung, huyện Ea Súp.
Để phục vụ cho việc phá rừng với quy mô lớn này, các đối tượng đã dựng ba lán trại và mang theo nhiều dụng cụ.
Dấu vết từ các lán trại cho thấy các đối tượng đã ở đây một thời gian dài và sử dụng cưa máy triệt hạ cây rừng.
Nhưng chính quyền địa phương cũng như các lực lượng quản lý bảo vệ rừng của huyện, tỉnh không phát hiện được để ngăn chặn.
Liên quan đến vụ việc này, bốn đối tượng đã bị bắt giữ gồm Ma Văn Tuân, Nguyễn Văn Trung, Phan Văn Dương, Lê Văn Dương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, hạt kiểm lâm, công an, viện kiểm sát huyện đã phối hợp với đồn biên phòng 739.
Tiến hành lập biên bản hiện trường vụ việc, đề nghị xã Ea Bung bố trí lực lượng bảo vệ hiện trường vụ phá rừng và tăng cường công tác bảo vệ rừng.
Sau đó hiện nay chúng tôi đang cùng với công an biên phòng.
Đang đi khám nghiệm hiện trường.
Chúng tôi cũng đã thông báo cáo và tham mưu cho huyện luôn tiếp tục tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng trên cái khu vực này. Thì còn đối với.
Để thực hiện cái công việc này thì đối với hạt thì cũng bố trí một số đồng chí về công tác chuyên môn.
Tham gia cùng với lực lượng công an, với viện kiểm sát, với biên phòng làm rõ sự vụ.
Sớm nhất đưa ra một số đối tượng này xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên tại hiện trường, vụ phá rừng không hề có một kiểm lâm hay một cán bộ quản lý bảo vệ rừng nào.
Lý giải được đưa ra là tiểu khu 238 nằm cách xa Ủy ban nhân dân xã.
Diện tích đất lâm nghiệp và rừng rất lớn nhưng chỉ có một kiểm lâm địa bàn, cán bộ đa phần làm kiêm nhiệm.
Đường xá là cách xa khoảng 30 km trên tuyến là trong cái rừng với trụ sở hành chính. Nên nếu cái là khi cái.
Hủy hoại rừng với diện tích lớn mà không hề hay biết, hay là cố ý làm ngơ để các đối tượng phá rừng.